Tại Hà Nội, hơn 500 người đã đồng loạt tham gia sự kiện Ngày làm sạch thế giới 2015.
Tại nhiều địa điểm nhằm dọn sạch nơi mình sinh sống và nâng cao nhận thức về bảo vệ môi trường.
Ngay từ sáng sớm, nhóm bạn của Okabe Chikara đã có mặt tại bãi đất trống ven phủ Tây Hồ.
Đây vốn là nơi nhiều người dân thường xuyên luyện tập, nghỉ ngơi và vui chơi.
Thế nhưng ít ai biết, nơi đây cũng chứa rất nhiều rác.
Và Okabe Chikara cũng như những người tham gia sự kiện Ngày dọn sạch thế giới 2019.
Đều có chung mong muốn góp một phần nào đó cho Việt Nam.
Em muốn chia sẻ ý thức về vệ sinh của người Nhật cho tất cả người Việt Nam ạ.
Người Nhật thì nếu bắt đầu một cái gì đó một lần thì có nghĩa là.
Muốn làm 100%.
Tôi muốn làm môi trường Hà Nội.
Đẹp sắc nét. Phủ Tây.
Hồ chỉ là một trong 10 địa điểm được các nhóm hoạt động xã hội về môi trường lựa chọn.
Để dọn dẹp trong ngày hôm nay.
Các vị trí này có điểm chung là đông người qua lại.
Tuy nhiên, do ý thức giữ gìn môi trường của người dân chưa cao nên còn nhiều rác.
Số rác mà các tình nguyện viên thu được cũng đủ loại.
Từ rác sinh hoạt tới phế thải xây dựng.
Đơn vị tổ chức kỳ vọng sự tham gia của nhiều người bạn nước ngoài.
Chung tay giữ gìn vệ sinh môi trường Hà Nội sẽ thay đổi nhận thức của người dân.

Hãy rèn một cái thói quen thường xuyên hơn.
Quan tâm đến môi trường cũng như là làm cho cái không gian của chúng ta ngày càng xanh sạch.
Nó sẽ góp phần đảm bảo hơn cho cái cuộc sống của chúng ta.
Chứ không chỉ quan tâm đến cái ngày lễ.
Ngày dọn sạch môi trường thế giới năm nay có 150 quốc gia cùng thực hiện.
Tại Việt Nam, ước tính có hàng nghìn người ở 7 tỉnh thành.
cùng chúc sức thực hiện world killing up day hai nghìn mười tám